Đến chiều nay, nhiều vệt dầu loang đã xuất hiện khắp mặt sông cũng như tràn vào các nhánh sông nhỏ.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục ngăn dầu chảy ra từ con tàu bị chìm, tiến hành trục vớt các container bị trôi trên sông.
Đồng thời, lực lượng cảng vụ hàng hải và cảnh sát đường thủy thành phố đã tổ chức phân luồng giao thông và hạn chế các phương tiện lưu thông qua khu vực.
Và hiện thì các lực lượng cứu hộ và cơ quan chức năng của thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang có mặt tại hiện trường vị trí tàu chìm để kiểm tra và xử lý.
Bảo đảm an toàn, cảng vụ hàng hải sẽ hạn chế lưu thông hàng hải từ ngã ba sông Đồng Tranh lòng tàu đến ngã tư sông Bốn Mặt.
Thời gian hạn chế là từ 1 giờ 50 phút ngày 19 tháng 10 đến khi có thông báo mới.
Nhằm bảo đảm an toàn hàng hải cho khu vực thì Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị tàu thuyền hành trình từ Thành phố Hồ Chí Minh đến Vũng Tàu và ngược lại.
Tuân thủ các nội dung hướng dẫn như sau.
Hành trình theo tuyến luồng hàng hải Xoài Rạp hoặc Đồng Tranh, Gò Gia hoặc sông Dừa.
Tuân thủ hướng dẫn của lực lượng điều tiết tại hiện trường, thường xuyên liên lạc với trung tâm VTS Sài Gòn Vũng Tàu để được hướng dẫn điều động.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tiến hành kiểm tra một quán bar và phát hiện gần 200 thanh niên có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Đột kích quán ba Phương Lâm nằm trên địa bàn quận Tân Phú.
Lực lượng chức năng phát hiện 185 nam nữ đang nhún nhảy trong.
Nhạc mạnh, nhiều đối tượng tháo chạy khi thấy lực lượng công an và tìm cách phi tang ma túy.
Tuy nhiên đã bị khống chế tại chỗ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 6 bàn cho khách sử dụng ma túy.
Ngay lập tức, ba đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy đã bị bắt.
Lực lượng chức năng đã đưa 142 người về trụ sở làm việc.
Bước đầu kiểm tra nhanh, phát hiện 39 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 26 nam và 13 nữ.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng lập hồ sơ, xử lý chủ quán bar cùng các đối tượng có liên quan.
Còn tại tỉnh Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài cũng vừa bất ngờ tiến hành kiểm tra hành chính quán bar HV.
Tại khu phố Phú Tân, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, phát hiện nhiều người dương tính với ma túy.
Qua kiểm tra, phát hiện cơ sở kinh doanh quá giờ quy định.
Chủ cơ sở không xuất trình được danh sách lao động đã thông báo theo quy định.
Tiến hành kiểm tra nhanh ma túy đối với 122 khách và nhân viên đang có.
Mặt tại quán, phát hiện 17 trường hợp dương tính với ma túy.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đang xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Bình Định, sau hơn 3 tháng kiên trì theo dõi mật phục, thu thập chứng cứ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn vừa triệt xóa một đường dây mại dâm cực lớn trên địa bàn.
Hơn chục đối tượng liên quan đã bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Từ cách đây hơn 3 tháng, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn.
Tỉnh Bình Định đã nhận thông tin về những biểu hiện đáng ngờ tại nhà nghỉ An Định.
Ở phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Nơi đây thường có xuất hiện của nhiều khách nữ hoạt động nhộn nhịp về đêm.
Kiên trì mật phục theo dõi, vào lúc 22 h ngày 12 tháng 10, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn.
Đột kích nhà nghỉ này và đã bắt quả tang 5 cặp nam nữ thuê phòng để mua bán dâm.
Ngoài ra còn có một số đối tượng mại dâm khác đang chờ đến lượt để phục vụ khách.
Dạng sáng ngày 13 tháng 10, sau khi đã hoàn tất một số thủ tục tố tụng.
Lực lượng công an đã di lý hơn chục đối tượng.
Trong đó có 7 đối tượng mại dâm về trụ sở để tiếp tục đấu tranh khai thác.
Thứ nhất là về cái quy mô tổ chức là đối tượng đã tính toán sẵn.
Đã đưa những người quen biết vào đứng tên để kinh doanh.
Còn đối tượng thực sự là ẩn ở phía sau, tránh bị phát hiện.
Cái thứ hai là thuê ở một vị trí khác.
Để cho số gái mại dâm này ẩn náu cư trú.
Để khi mà cơ quan điều tra hoặc là cơ quan quản lý hành chính nhà nước.
Tiến hành kiểm tra tại cơ sở thì không phát hiện.
Cái thứ ba nữa là khi mà đối tượng chở gái tới bán dâm.
Thì tất cả các đối tượng mà chở đến thì túc trực sẵn.
Tại cái vị trí nhà nghỉ, khách sạn để mà quan sát, đề phòng.
Khi thấy lực lượng công an tới để kiểm tra thì sẽ đánh động.
Báo động cho đối tượng tìm mọi cách để trốn thoát.
Cùng thời điểm tổ chức bắt quả tang hoạt động mua bán dâm tại nhà nghỉ An Định.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn tiến hành kiểm tra một nhà trọ ở phường Gành Ráng.
Bắt giữ Võ Thành Duy, chú thành phố Quy Nhơn.
Là đối tượng chuyên chăn rắt, cung cấp gái mại dâm cho các khách có yêu cầu.
Trong đó có nhà nghỉ An Định. Các đối tượng bán dâm chủ yếu ở tỉnh Phú Yên.
Giáp ranh với tỉnh Bình Định.
Sau thời gian hoạt động mại dâm ở khu vực ngã ba Bình Phú, thị xã Sông Cầu.
Bị công an địa phương phát hiện, nhóm đối tượng này đã giặt về địa bàn thành phố Quy Nhơn để tiếp tục hoạt động.
Ban ngày, các đối tượng ở nhà trọ do Võ Thành Duy quản lý.
Khi có mối, Duy điều động các đối tượng này đến các khách sạn, nhà trọ để bán dâm.
Có hiệu quả thì lực lượng cơ sở phải có cái tăng cường công tác quản lý về cư trú, tạm trú, thì qua đó mới phát hiện được những cái nghi vấn, tiến hành mà phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự. Còn bên lực lượng cảnh sát hình sự là chủ động áp dụng các biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Để mà theo dõi, phát hiện và tiến hành các biện pháp để thu thập thông tin tài liệu chứng cứ.
Khi đủ căn cứ để chuyển hóa bắt quả tang để đối tượng không có đường chối cãi.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng đã khai nhận hành vi chứa và môi giới mại dâm.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục khai thác mở rộng vụ án.
Làm rõ các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm trộm cắp chuyên nghiệp người nước ngoài đột nhập hàng loạt doanh nghiệp lấy cắp tiền tỷ.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Hai trong số các đối tượng đang bị bắt giam đều là những tên trộm chuyên nghiệp.
Từng bị tòa án nước ngoài tuyên phạt nhiều lần về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng được cho là cầm đầu tổ chức này gồm Ban Weibing, 38 tuổi.
Và Ban San Ke, 44 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Từ tháng 6 năm 2019 đến nay, chúng đã gây ra 5 vụ đột nhập vào các doanh nghiệp.
Phá kết sắt trộm hơn.

Ngoài ra còn có nhiều đối tượng khác được nhận định là có liên quan tới các vụ việc trên.
Ban ngày, nhóm này thuê nơi lưu trú và xe máy đi khảo sát các doanh nghiệp và tìm thời cơ.
Ban đêm, chúng mang theo các dụng cụ phá khóa đột nhập vào trộm cắp.
Gây án xong, những dụng cụ phá kết sắt, găng tay, quần áo, khẩu trang.
Được mang lên một hang đá trên đèo Hải Vân để cất giấu.
Được biết toàn bộ thiết bị phá khóa được mang từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Ngoài hai đối tượng cầm đầu bị bắt giữ vào ngày 16 tháng 10.
Cơ quan công an đang tiếp tục làm rõ hành vi trộm cắp của những đối tượng có liên quan khác.
Vào tối qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trong hầm chui Tam Hiệp.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khiến hai thanh niên tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ tối cùng ngày.
Xe khách biển số 49B 17791 chưa rõ tài xế điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 1A.
Hướng từ huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đang lưu thông trong hầm chui Tam Hiệp thuộc thành phố Biên Hòa.
Thì va chạm với xe máy biển số 60 B1 37063 do một thanh niên điều khiển.
Chở theo một thanh niên khác phía sau đang cố tình lưu thông vào trong hầm chui.
Nơi chỉ dành riêng cho xe ô tô qua hầm.
Cú đâm mạnh khiến cả hai thanh niên ngã xuống đường, bị xe khách hất văng.
Kéo lê gần 20 mét và xe máy bị cuốn vào gầm xe khách.
Vụ tai nạn khiến cho hai thanh niên đi xe máy tử vong ngay tại chỗ.
Hàng chục hành khách trên xe ô tô đã được chuyển sang một xe khác đưa về thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục lộ trình.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
tiếp theo biên tập viên ninh hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Lợi, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp Đông, thị trấn Vĩnh Bình.
Huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang về tội tổ chức đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi nổi ngay sau cánh mũi trái.
Còn về tội đánh bạc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Ôm, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Tân Hương, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, có sẹo chấm cách 1 cm trên đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lai Thanh Nam, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại số 789, ấp Tân Tỉnh A.
Xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 2 cm, cách 4,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.